Thảo luận song song với dự thảo nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm hai nghìn hai mươi.
Dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi cũng nhận được sự quan tâm cho ý kiến của các đại biểu.
Với mục tiêu nhằm cải thiện chất lượng môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân.
Cân bằng sinh thái và phát triển kinh tế bền vững.
Theo các đại biểu, hiện nay môi trường đang là vấn đề rất nhức nhối.
Trong khi đó, chế tài xử lý hành vi làm ô nhiễm môi trường chưa được thực hiện nghiêm.
Thì cái xả trộm, xả thải trộm ra môi trường này, xả thải trái phép này ra môi trường này.
Rồi vấn đề là khai thác cát này, hút lòng sông này, trái phép này, tất cả những cái đấy.
Về mặt pháp luật thì hiện nay là đã cấm hết rồi.
Nhưng mà chúng ta quản lý nhà nước trên địa bàn, nói là bảo bây giờ trách nhiệm địa phương thì cũng khó.
Nhưng mà đúng là quản lý nhà nước trên địa bàn cũng có vấn đề.
Đại biểu Vũ Thị Lưu Mai cho rằng dự thảo luật có ba vấn đề chưa được làm rõ.
Đó là thuế.
Phí và ngân sách.
Mỗi một đạo luật thì có chức năng, nhiệm vụ và phạm vi điều chỉnh riêng.
Chúng ta không thể đem phạm vi của thuế để quy định riêng như là một thế giới riêng trong luật về bảo vệ môi trường.
Còn tỷ lệ điều tiết ngân sách cũng như phân bổ ngân sách thì hoàn toàn thuộc phạm vi điều chỉnh của luật ngân sách.
Còn chính sách phí, lệ phí thì hiện nay vẫn phải đảm bảo mục tiêu quan trọng đó là công bằng.
Khác quan điểm với đại biểu Vũ Thị Lưu Mai.
Đại biểu Hoàng Văn Cường cho rằng, quy định về thuế phí trong dự thảo luật chính là công cụ kinh tế để điều tiết các hành vi liên quan đến môi trường. Công cụ về thuế, công cụ về phí vân vân ở đây thì nó không phải là thay thế cho luật thuế hay luật phí, mà trong công cụ.
Ở đây trong luật này thì nó đưa ra cái cơ sở, đưa ra cái cơ sở nào để sau này khi xây dựng luật thuế môi trường chúng ta sẽ phải căn cứ vào những nguyên tắc, những cơ sở đó để chúng ta xây dựng cái luật thuế. Đại biểu cho rằng dự thảo luật chưa làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước cũng như địa phương trong công tác bảo vệ môi trường, không khí, chất thải.
Nhất là cần xử lý nghiêm hành vi làm ô nhiễm môi trường trên cơ sở pháp lý, bảo đảm quyền của tổ chức, cá nhân bị thiệt hại được khởi kiện đòi bồi thường phù hợp với quy định của pháp luật về dân sự và đặc thù của thiệt hại về môi trường.